Và phân luồng phương tiện của lực lượng chức năng, chủ động lựa chọn khung giờ và lộ trình di chuyển cho phù hợp. Khi có tín hiệu của xe ưu tiên thì quý vị người tham gia giao thông hãy nhanh chóng giảm tốc độ, tránh hoặc là dừng lại sát lề đường bên phải để nhường đường. Vâng, và đó là một số lưu ý về tình hình thời tiết của ngày hôm nay và bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng.
Chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị sau một ít phút tới.
Còn ngay bây giờ chương trình sẽ bắt đầu với phần tin tức vừa được cập nhật.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ chương trình ngày làm việc thứ hai ngày hôm nay.
Các đại biểu dự đại hội 13 sẽ tiếp tục tiến hành thảo luận cho ý kiến các văn kiện.
Đây là một trong những điểm quyết định sự thành công của đại hội.
Bởi văn kiện nêu ra những định hướng quyết sách đúng đắn, mạnh mẽ của Đảng.
Để đất nước ta bước vào giai đoạn phát triển mới.
Các văn kiện trình Đại hội 13 đã được chuẩn bị hết sức công phu, kỹ lưỡng.
Thực sự kết tinh được trí tuệ, tâm huyết của toàn Đảng, toàn dân ta.
Xác định mục tiêu phát triển đất nước không chỉ trong giai đoạn 5 năm tới.
Bổ sung thành tố dân thụ hưởng hay từ khóa khơi dậy khát vọng phát triển đất nước.
Đây là một số điểm mới vô cùng quan trọng được đông đảo nhân dân.
Tâm huyết trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Để có được những điểm mới chất lượng đó, dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Đã được chuẩn bị công phu, bài bản và kỹ lưỡng trong một thời gian rất dài.
Bộ Chính trị đã họp nhiều lần, tiểu ban văn kiện và các tổ biên soạn làm việc nghiêm túc.
Tuân thủ tuyệt đối quan điểm phải đặt chất lượng văn kiện lên trên hết.
Cái chỉ đạo của Trung ương, của Bộ Trị và của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước là chúng ta phải lắng nghe, bình tĩnh lắng nghe, suy nghĩ cho thật thấu đáo.
Và tiếp thu những cái gì đích đáng nhất để mục đích cuối cùng là xây dựng được.
Các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng là với cái tinh thần đổi mới.
Và thể hiện được cái nguyện vọng, cái ý chí của toàn Đảng, của toàn dân.
Đặc biệt, đợt lấy góp ý rộng rãi trong quần chúng nhân dân vào dự thảo văn kiện.
Đã nhận được sự hưởng ứng vô cùng tích cực.
Cả hệ thống chính trị và đông đảo cán bộ, đảng viên, nhân dân và đồng bào ta ở nước ngoài.
Đã chung sức, đồng lòng góp ý kiến.
Tinh thần tiếp thu cầu thị, lắng nghe chân thành khiến các đại biểu tham gia góp ý đều phấn khởi và tâm đắc.
Thế và cái đặc biệt là khi người ta góp ý thì với tinh thần xây dựng.
Thế nên người ta nói rất rõ là những cái điểm tốt, điểm hay.
Thì nó rõ rồi, chúng tôi không xin là không nhắc lại.
Chủ yếu là người ta góp những cái điều mà chưa được theo ý của người ta.
Nhưng các đồng chí rất là lắng nghe, rất kiên trì.
Cái buổi mà tôi được trực tiếp tham gia, các đồng chí nghe đến gần 12 giờ.
Hơn 1.000 trang góp ý như vậy.
Thể hiện là nhân dân ta rất quan tâm đến các dự thảo văn kiện sẽ trình đại hội 13.
Và nhân dân ta đọc rất kỹ các dự thảo văn kiện Đại hội 13.
Và có những ý kiến đóng góp.
Xây dựng hết sức xác đáng.
Phát biểu khai mạc đại hội, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định.
Việc chuẩn bị dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 lần này.
Đã được tiến hành rất công phu, chú đáo, bài bản.
Có nhiều đổi mới quan trọng về nội dung và phương pháp.
Đây sẽ là cơ sở để các đại biểu tham dự đại hội xem xét, thảo luận.
Từ đó có được sự thống nhất cao và biểu quyết thông qua các văn kiện của đại hội.
Từ đó hiện thực hóa niềm tin, kỳ vọng của cán bộ, đảng viên và nhân dân cả nước.
Với những bước xây dựng, phát triển đất nước ngày càng mạnh mẽ trong thời gian tới. Của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta đã được nghiêm túc.
Ngày hôm qua, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 chính thức diễn ra phiên khai mạc.
Và đây là sự kiện chính trị quan trọng bậc nhất của cả nước trong năm 2021.
Và cả nhiệm kỳ 5 năm tới đây.
Mọi người dân trên cả nước đang hướng về.
Và đặt nhiều kỳ vọng vào kỳ đại hội này.
Trong đó có cả những đảng viên trẻ trong lực lượng công an.
Kỳ vọng vào một kỳ đại hội đổi mới, sáng tạo và bứt phá.
Những ngày này, thầy và trò Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đang hướng về Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Với niềm tin và kỳ vọng về những định hướng, quyết sách đúng đắn.
Đề ra chủ trương, quyết sách tiếp tục phát triển kinh tế xã hội, cải thiện đời sống nhân dân.
Là một đảng viên trẻ, tôi kỳ vọng trong nhiệm kỳ đại hội lần thứ 13.
Đảng sẽ tiếp tục có những quyết sách chăm lo bồi dưỡng, đào tạo và phát triển thế hệ trẻ.
Tạo cơ hội, điều kiện để tuổi trẻ được cống hiến sức lực, trí tuệ cho Đảng.
Đất nước, nhân dân và công cuộc đổi mới.
Trước thềm đại hội lần thứ 13, là một đảng viên trẻ trong lực lượng công an nhân dân.
Tôi tin tưởng sâu sắc vào thành công của Đại hội Đảng.
Chúng tôi xin hứa sẽ luôn tuyệt đối trung thành với Đảng.
Mang tất cả trí tuệ, sức trẻ và lòng nhiệt huyết để góp sức mình vào thành quả chung của cách mạng nước nhà.
Với trên cương vị là học viên Công an Nhân dân, đồng thời với tư cách là một người đảng viên.
Em luôn có niềm tin và kỳ vọng rằng Đảng sẽ sáng suốt lựa chọn ra những đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cán bộ cấp chiến lược đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ của thời kỳ hội nhập.
Và đồng thời qua đó thì có thể xây dựng được Việt Nam ngày càng phát triển.
Được vinh dự đứng vào hàng ngũ của Đảng khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Những đảng viên trẻ tại Học viện Cảnh sát Nhân dân luôn có nhận thức sâu sắc và tầm quan trọng của Đảng đối với thế hệ trẻ.
Từ đó là động lực để những đảng viên trẻ này chăm chỉ học tập, lao động hơn nữa, sáng tạo.
Để có thể góp một phần sức trẻ cho đất nước và lực lượng.
Đại hội thành công tốt đẹp thì sẽ lựa chọn ra được những người ưu tú, những hạt nhân nòng cốt của Đảng.
Để có thể giúp đất nước vượt qua những khó khăn và xây dựng phát triển đất nước hơn ạ.
Sớm đưa đất nước Việt Nam trở thành một nước công nghiệp hóa, hiện đại hóa theo hướng hiện đại.
Thì bản thân em cảm thấy vô cùng vinh dự, tự hào khi được đóng góp một phần công sức nhỏ bé.
Và thành công chung của Đại hội Đảng.
Và em rất là kỳ vọng vào kỳ Đại hội Đảng lần thứ 13.
Thì là một kỳ đại hội sẽ đem đến sự đổi mới, sáng tạo và đột phá.
Xây dựng những đường hướng chiến lược phát triển của đất nước.
Hướng về Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Với niềm tin và kỳ vọng lớn lao.
Những đảng viên trẻ tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tập trung trí tuệ, phát huy dân chủ, đoàn kết và đổi mới.
Để đề ra những định hướng, quyết sách đúng đắn.
Tạo đột phá cho sự phát triển của đất nước trong nhiệm kỳ tới.
Tiếp tục với các tin tức khác.
Tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Tiểu ban lý luận hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Đã tổ chức hội thảo khoa học giảng dạy lý luận chính trị với thực tiễn công tác công an.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã tập trung thảo luận.
Làm rõ yêu cầu.
Nhiệm vụ công tác chính trị tư tưởng và thực tiễn công tác giảng dạy lý luận chính trị.
Tại các trường Công an Nhân dân cho thấy việc đổi mới.
Nâng cao chất lượng giảng dạy, giáo dục lý luận trong các học viện.
Trường Công an Nhân dân là hết sức cần thiết.
Phát biểu kết luận tại buổi hội thảo.
Trung tướng Trần Vi Dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Trân trọng cảm ơn các đại biểu, nhà khoa học, nhà nghiên cứu lý luận.
Và hoạt động thực tiễn trong và ngoài lực lượng công an.
Đã đóng góp những ý kiến trách nhiệm tâm huyết.
Những ý kiến thảo luận tại hội thảo cũng như ý kiến tham luận trong kỷ yếu.
Đã tiếp cận, nghiên cứu và phản ánh toàn diện.
Sâu sắc nội dung theo đúng chủ đề, đảm bảo đúng định hướng.
Gắn với giảng dạy các môn lý luận chính trị với thực tiễn công tác công an.
Góp phần quan trọng vào thành công của hội thảo.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm vừa ký ban hành thông tư số 06/2021 tt bca.
Quy định về mẫu thẻ.
Căn cước công dân gắn chip.
Thông tư số 06 quy định cụ thể về hình dáng, kích thước, nội dung.
Quy cách ngôn ngữ khác, chất liệu thẻ căn cước công dân gắn chip.
Và trách nhiệm của công an các đơn vị địa phương.
Trong việc sản xuất, cấp và quản lý mẫu thẻ căn cước công dân.
Đối tượng áp dụng bao gồm công dân Việt Nam từ đủ 14 tuổi trở lên.
Làm thủ tục cấp đổi cấp lại thẻ căn cước công dân.
Công an các đơn vị địa phương, các cơ quan tổ chức cá nhân.
Có liên quan đến việc sản xuất, cấp và quản lý thẻ căn cước công dân.
Đối với hình dáng, kích thước và chất liệu thẻ căn cước công dân mẫu mới.
Có hình chữ nhật, bốn góc được cắt tròn, thẻ có chiều dài 85,6 mm.
rộng 53,98 mm và dày 0,76 mm, giống kích thước của mẫu thẻ căn cước.
Mã vạch đang lưu hành.
Các nội dung ở mặt trước thẻ gồm hình quốc huy đường kính 12 mm.
ảnh chân dung của công dân được giữ nguyên kích thước hai mươi x ba mươi mm
đồng hành với các đơn vị địa phương
Của thẻ căn cước gắn chip đó là các nội dung in trên thẻ.
Như họ tên, ngày sinh, giới tính, quê quán hay quốc tịch.
Đều được in cả tiếng Việt và tiếng Anh.
Mặt trước của mẫu thẻ căn cước mới có phôi bảo an để chống làm giả.
Mặt sau gồm thông tin cá nhân được in song ngữ, đặc điểm nhận dạng.
Thời gian cấp thẻ, chức danh của người có thẩm quyền cấp thẻ.
Dấu có hình quốc huy.
Mặt sau còn có hai ô vân tay của ngón trỏ trái và ngón trỏ phải.
Của người được cấp thẻ.
Cùng với đó, chip điện tử được gắn ở mặt sau thẻ căn cước công dân.
Và lưu trữ thông tin cơ bản của công dân.
Do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, nhiều người nước ngoài.
Vẫn còn mắc kẹt tại thành phố Đà Nẵng.
Gần một năm trời không có việc làm, cuộc sống của họ đang gặp.
Rất nhiều khó khăn.
Nhằm chia sẻ động viên và góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực công an phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng đã thường xuyên thăm hỏi giúp đỡ.
và hỗ trợ chi phí sinh hoạt để họ có thể vơi bớt những khó khăn

Mắt và đón một cái Tết Nguyên đán cùng người Việt Nam một cách ấm áp.
Vốn là hướng dẫn viên du lịch cho người Hàn Quốc tại Đà Nẵng.
Gần một năm nay, ông Bajigu rơi vào cảnh thất nghiệp.
Không đủ chi phí để lưu trú và sinh hoạt.
Do tình hình dịch bệnh phức tạp, ông cũng chưa thể về lại Hàn Quốc.
Thấu hiểu những khó khăn đó, công an phường An Hải Bắc.
Đã hỗ trợ chi phí sinh hoạt để ông có thể.
Yên tâm ở lại Đà Nẵng, đặc biệt là trong những ngày.
Cận kề Tết Nguyên Đán.
Thời gian vừa qua là khoảng thời gian vô cùng khó khăn đối với tôi.
Không có việc làm, không có thu nhập.
Rất may là chủ nhà cũng tạo điều kiện để chúng tôi ở lại.
Nhiều lúc còn mời chúng tôi ăn.
Công an địa phương cũng hỗ trợ rất nhiều.
Đặc biệt là trong những ngày cuối năm này.
Tôi rất cảm động và cảm thấy may mắn khi gặp được những người tốt như vậy.
Phường An Hải Bắc hiện.
một số nhà nhà hàng

chín trăm linh người nước ngoài đang lưu trú
Để chia sẻ với những khó khăn của họ.
Đồng thời góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực, lực lượng công an địa phương.
Đã thường xuyên kiểm tra.
Nắm địa bàn, tìm hiểu những vấn đề.
Họ gặp phải để giải quyết.
Và giúp đỡ.
Qua cái đợt trao quà này.
Thì cũng như là những đợt.
Trong hai đợt dịch vừa qua.
Công an phường cũng đã hỗ trợ.
Cho một số người nước ngoài trước đó rồi.
Chúng tôi rất là mong muốn là.
Qua cái việc thể hiện cái.
Sự quan tâm, tình cảm.
Của người dân Việt Nam.
Đến những người nước ngoài.
Gặp khó khăn thể hiện.
Cái chính sách nhân đạo của.
Người Việt Nam.
Tinh thần lá lành đùm lá rách.
Trong cái cuộc sống.
Và mong muốn là.
Người ta ở đây.
Cũng như người dân Việt Nam.
Được an tâm, an lòng.
Để mà cùng sống trong cái xã hội.
Bình an, không có cái vấn đề.
Phức tạp về an ninh trật tự xảy ra. 다낭에서.
Mặc dù bị kẹt tại đây.
Nhưng tôi cảm thấy thật sự may mắn.
Vì đó là Việt Nam.
Mà không phải là một nơi nào khác.
Chúng tôi không chỉ an toàn với dịch bệnh.
Mà còn được giúp đỡ rất nhiều.
Tôi rất biết ơn và xúc động.
Trước tình cảm của các bạn.
Đối với những người nước ngoài.
Vẫn chưa thể về nước.
Đà Nẵng đã trở thành quê hương thứ hai.
Đặc biệt trong thời điểm.
Tết Nguyên Đán đang đến gần.
Họ càng cảm nhận rõ hơn.
Tình cảm và sự sẻ chia.
Của con người nơi đây, để Tết Nguyên Đán không chỉ là Tết của người Việt Nam. Các số báo ra trong sáng ngày hôm nay có thông tin.
nơi đây để tết nguyên đáng
không chỉ là tết của người việt nam
nơi đây để tết của người việt nam
nơi đây để tết của người việt nam
đại hội mười ba của đảng sẽ chọn lựa
Dựng nền quốc phòng toàn dân trong thời kỳ mới. Còn Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương Huỳnh Tấn Việt bày tỏ hy vọng Đại hội 13 của Đảng sẽ chọn lựa được Ban Chấp hành Trung ương trí tuệ.
Và Ban Chấp hành Trung ương sẽ giới thiệu.
Bầu chọn được Bộ Chính trị và Ban Bí thư.
Đây là những người hoạch định đường lối đất nước.
Dẫn dắt đất nước phát triển.
Cùng trao đổi với phóng viên.
Ông Nguyễn Trung Hiếu.
Trưởng ban tuyên giáo Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Cho biết với sự chuẩn bị rất chu đáo.
Cẩn trọng, nghiêm túc, toàn thể cán bộ.
Đảng viên, người lao động trong Đảng bộ.
Khối doanh nghiệp trung ương đều tin tưởng.
Giảng Đại hội 13 sẽ thành công tốt đẹp.
bàn chấp hành trung ương khóa mười ba
Được đại hội bầu sẽ lãnh đạo đưa đất nước ta.
Lên tầm cao mới, hoàn thành thắng lợi.
Nghị quyết đại hội.
Vào sáng ngày 26 tháng 1.
Tại Hà Nội, lễ khai mạc Đại hội.
Đại biểu toàn quốc lần thứ 10.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam đã chính thức diễn ra.
Sự kiện chính trị trọng đại này.
Đã thu hút được sự quan tâm và đưa tin.
Từ các hãng thông tấn quốc tế.
DVK hay là Tân Hoa Xã.
Theo hãng Reuters, tại phiên khai mạc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã trình bày.
Báo cáo của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Trong đó hoan nghênh thành tựu lớn.
Trong phát triển kinh tế và khống chế.
Dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 của Việt Nam.
Cũng đưa tin về sự kiện chính trị.
Trọng đại này của Việt Nam, Tân Hoa Xã.
Nêu rõ, Đại hội 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Có nhiệm vụ tổng kết.
Việc thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12.
Gắn với việc đánh giá 35 năm.
Tiến hành công cuộc đổi mới.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Từ năm 2011 đến năm 2020.
Đại hội đồng thời đề ra.
Phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.

Xác định mục tiêu phương hướng.
Đến năm 2030 và tầm nhìn phát triển.
Đất nước đến năm 2045.
Đại hội cũng sẽ bầu ban chấp hành.
Trung ương Đảng khóa 13.
Ngoài hai hãng thông tấn kể trên.
Báo mạng lớn nhất Hồng Kông Trung Quốc HK01.
Hay là đài DW France 24.
Đánh giá rằng uy tín của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Càng được nâng cao trong năm 2020.
Thông qua cuộc chiến quyết liệt.
Chống tham nhũng và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Nhờ đó tạo đà cho tăng trưởng kinh tế.
Trong bối cảnh khó khăn chung.
Của toàn thế giới.
Thành phố Hà Nội sẽ đẩy mạnh thực hiện.
Việc kiểm kê nguồn thải.
Ứng dụng các mô hình khác nhau.
Nhằm xác định các nguồn ô nhiễm chính.
Trên cơ sở đó thực hiện giải pháp góp phần.
Cải thiện chất lượng không khí của thủ đô.
Theo bà Lê Thanh Thủy.
Chi cục Môi trường Hà Nội dù đã triển khai.
Nhiều giải pháp cải thiện chất lượng không khí.
Tuy nhiên, thành phố Hà Nội, tình trạng ô nhiễm.
Vẫn chưa giảm với nhiều nguyên nhân.
Như là thời tiết, các cụm công nghiệp.
Phát triển mạnh, giao thông tăng cao.
Rác thải ùn ứ, đốt rác thải.
Hoạt động xây dựng, trong đó có lát đá.
Vỉa hè sản xuất cuối năm gia tăng.
vậy nên trong năm hai nghìn hai mươi một
Hà Nội sẽ đẩy mạnh việc kiểm kê.
Nguồn phát thải, ứng dụng các mô hình.
Khác nhau nhằm xác định nguồn ô nhiễm.
Chính, từ đó phân bổ nguồn lực phù hợp.
Để cải thiện chất lượng không khí.
Đặc biệt là Hà Nội sẽ phối hợp.
Với một số đơn vị và tổ chức nhằm.
Đánh giá phát thải của xe máy.
Để đề xuất những chính sách giao thông bền vững.
trong phần tiếp theo của chương trình
Sẽ là bản tin sáng phương Nam.
Xin mời biên tập viên Mỹ Khôi.
Xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh.
Xin chào quý vị và các bạn.
Đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Tối ngày 26 tháng 1.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Tại kho chứa vải nằm tại xã Bà Điểm.
Huyện Hóc Môn, Tp Hcm.
Vụ cháy đã tạo thành biển lửa.
Bao trùm kho chứa vải này.
Cũng như lan sang kho vật dụng khác lân cận.
Khoảng 20 giờ ngày 26 tháng 1.
Khói lửa bất ngờ bùng phát dữ dội.
Tại kho chứa vải của một nhà xưởng.
Tại đường Tiền Lân 20, xã Bà Điểm.
Huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Do bên trong kho xưởng chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa nhanh chóng lan nhanh.
Bao trùm cả nhà xưởng khiến công tác chữa cháy ban đầu không thành.
Khói lửa bốc cao hàng trăm mét.
Có thể quan sát từ xa nhiều cây số.
Đám cháy tiếp tục lan sang một công ty kinh doanh thiết bị gia dụng.
Và nhiều nhà dân với cột khói cao.
Có thể quan sát từ xa.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã điều động hơn 10 xe chuyên dụng.
Từ nhiều đơn vị đến hiện trường.
Tiếp cận chữa cháy từ nhiều hướng để dập lửa.
Và ngăn không cho cháy lan.
Đến khuya cùng ngày, công tác chữa cháy vẫn đang.
Được các đơn vị chức năng khẩn trương thực hiện.
Chiều tối ngày 26 tháng 1.
Trên đường Cách mạng Tháng 8.
Phường An Thạnh, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Liên quan giữa ba xe máy và một ô tô.
Khiến 4 người bị thương, trong đó một người nguy kịch.
Thời điểm trên, ô tô biển số 51H 58110.
Lưu thông trên đường Cách mạng tháng 8.
Khi đi đến đoạn trước trường Trịnh Hoài Đức.
Thì xảy ra va chạm với xe máy không biển số.
Do nam thanh niên điều khiển đi hướng ngược lại.
Từ sự cố hai xe gắn máy đi phía sau không xử lý kịp.
Nên tông tiếp vào xe ô tô.
Hậu quả là bốn người bị thương, trong đó một người nguy kịch.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường.
Và trích xuất camera trong khu vực.
Để phục vụ điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Trong ngày 26 tháng 1.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Trà Vinh.
Đang hoàn tất hồ sơ xử lý 6 đối tượng tổ chức.
Tham gia đánh bạc dưới hình thức game bắn cá.
Sáu đối tượng gồm Nguyễn Thị Yến Xuân, 42 tuổi.
Lưu Minh Thảo, 23 tuổi.
Dương Thị Thanh Diệu, 33 tuổi.
Võ Thị Phượng, 61 tuổi.
Mai Ánh Hoa, 63 tuổi.
Và Lâm Minh Trang, 47 tuổi.
Cùng ngụ thành phố Trà Vinh.
Qua tin báo của quần chúng, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Phối hợp công an phường 4 thành phố Trà Vinh.
Bất ngờ kiểm tra doanh nghiệp tư nhân game Thái Thanh.
Điểm số 5 do ông Trần Văn Dũng làm chủ.
Ủy quyền quản lý cho Trần Lê Quang.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Thảo Diệu đang quản lý máy game bắn cá.
Cho Phượng Hoa và Trang chơi.
Với hình thức đổi điểm lấy tiền.
Cơ quan công an tạm giữ một máy game bắn cá loại 8 người chơi.
4 triệu đồng tiền mặt, ba điện thoại di động.
Và mời các đối tượng nêu trên về cơ quan làm việc.
Tại cơ quan công an, Thảo và Diệu khai nhận.
Đứng ra tổ chức chơi game bắn cá đổi điểm lấy tiền.
Với mức 1.000 điểm đổi 20.000 đồng.
Từ lúc chơi game bắn cá đến khi bị bắt.
Phượng Hoa và Trang đã đổi được 20 điểm.
Tương ứng với số tiền là 400.000 đồng.
Tại khu vực cửa khẩu Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Lượng người nhập cảnh mỗi ngày không ngừng tăng.
Do đó, thành phố đã mở rộng.
Nhiều khu cách ly tập trung để đáp ứng.
Yêu cầu cách ly theo quy định của Bộ Y tế.
Kiểm soát tốt dịch bệnh trên địa bàn.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Có hơn 1.500 công dân Việt Nam về nước.
Qua cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Trung bình mỗi ngày trên 100 người nhập cảnh về nước.
Trong 3 ngày gần đây tăng từ 150 đến 170 người một ngày.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Tiên đã mở thêm nhiều khu cách ly tập trung.
Hiện tại thành phố Hà Tiên đang tổ chức cách ly tập trung.
Tại 6 cơ sở và đang mở rộng thêm cơ sở cách ly.
Tại nhà văn hóa phường Mỹ Đức.
Với sức chứa khoảng 500 người.
Khu vực cách ly mới này sẽ góp phần đáp ứng.
Nhu cầu ngày càng tăng của công dân Việt Nam.
Từ Campuchia trở về qua đường cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Trong tối ngày 26 tháng
1, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành.
Văn bản yêu cầu công an Cục Quản lý Thị trường thành phố.
Phối hợp với Ngân hàng Nhà nước chi nhánh.
Thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra xử lý.
Các tổ chức cá nhân kinh doanh tiền lẻ trái phép.
Bởi dịp cận Tết, nhu cầu đổi tiền lẻ.
Để mừng tuổi cũng như là đón các hoạt động.
Đón lễ luôn tăng đột biến.
Trong văn bản, Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Giao ngân hàng nhà nước chi nhánh thành phố.
Phối hợp ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp.
Các ngân hàng thương mại có hoạt động giao dịch ATM.
Để nắm thông tin về nhu cầu trả lương qua tài khoản.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng do Sở Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp ngân hàng nhà nước chi nhánh thành phố.
Sở Văn hóa Thể thao, Sở Du lịch, Sở Công Thương.
Vận động để người dân ủng hộ chủ trương.
Sử dụng tiền mệnh giá nhỏ một cách hợp lý, tiết kiệm.
Đồng thời các ban ngành liên quan phải tăng cường kiểm tra.
Xử lý nghiêm đối với các tổ chức cá nhân.
Kinh doanh tiền mệnh giá nhỏ trái phép.
Đặc biệt tại các khu vực có hoạt động lễ hội.
Tín ngưỡng đầu năm, ảnh hưởng đến việc lưu thông.
Tiền tệ và an ninh trật tự.
Cũng liên quan vấn đề này, Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản.
Yêu cầu kể từ năm hai nghìn.
Sở giao dịch ngân hàng nhà nước.
Tuyệt đối không được đổ tiền mới in cho doanh nghiệp cá nhân.
Kể cả cán bộ của Ngân hàng Nhà nước.
Đến tháng Chạp, quán chữ của ông Huỳnh Trí Cầu.
Trên đường Trần Quý, thành phố Hồ Chí Minh.
Lại tấp nập khách đến đặt viết.
Cầu chúc cho năm mới.
Điểm hẹn này vẫn đều đặn mở ra hơn nửa thế kỷ.
Mỗi khi Tết đến xuân về.
Không chỉ tàng trữ cho người dân.
Ông Cầu còn mở thêm các lớp thư pháp.
Cho học sinh sinh viên với mong mỏi.
Giữ gìn được bộ môn này.
Băng qua chợ Thiết, đi ngang đường Trần Quý.
Quận 11 thành phố Hồ Chí Minh những ngày này.
Mọi người dễ bắt gặp hình ảnh.
Một quán nhỏ treo đầy câu liễn đỏ rực.
Đó là quán chữa của cụ ông Huỳnh Trí Cầu.
Tuổi, hiện là một thầy giáo.
Dạy thư pháp nhiều năm.
Cứ mỗi dịp tháng Chạp, ông lại bày.
Bàn ghế mài mực vàng giấy đỏ.
Để viết những lời chúc câu đối Tết ý nghĩa.
Cho mọi người.
Hồi trước thì học sinh mà bây giờ là.
Có cháu rồi, cũng khoảng 50, 56 năm rồi.
Trước khi ra cha viết.
Về chuyển tới này là khoảng là.
Mấy chục năm rồi mà.
Tôi viết ở đây cũng là 56 năm. Trong.
Trong đường này á.
Đường Trùng Quý.
Thể hiện là đầu xuân.
Thì lấy mấy câu câu câu câu nói nọ.
Câu nào đó cũng là hên à.
Coi là cũng tốt nè, thí dụ là.
Muốn bán người ta là mua may bán mắc.
Khai trương Hồng Phát.
Còn gia đình người ta xài.
Thì là cũng là sức khỏe dồi dào.
Vạn sự như ý, gặp nhiều may mắn.
Làm ăn thành đạt.
Trong gia đình đó.
Còn học sinh này là cũng có viết.
Học sinh là học hành tiến bộ.
Học hành tiến bộ nè.
Còn thiếu nữ thì nó.
Giống như là dứt câu là.
Trẻ mãi không già chứ.
Mỗi câu cũng có ý nghĩa đó.
Quận 5, quận 6, quận 1 thì nhiều người viết luyện lắm.
Mình cũng quen khu chợ Thiếc này.
Sống vòng vòng ở đây đó.
Mình giặt một câu.
Một câu nói viết ở trước cửa nhà.
Những có người ta sẽ.
Những câu ngắn, ví dụ làm ăn.
Thì người ta viết là khai trương Hồng Phát.
Hay là Sinh Ý Hưng Long.
Công ty này kia đó.
Gia đình làm ăn buôn bán thì hay viết những câu đó.
Mình muốn gửi gắm những cái.
Những cái gì của mình cầu mong cái may mắn.
Gì đó mình có nhiều cái để viết lắm.
Thứ nhất là người ta viết là.
Cái chữ đẹp, cái mình thấy cái nét đó mình có thấy có hồn á.
Với lại một số.
Người ta nếu mà làm ăn người ta viết.
Những cái quán nào mà thí dụ may mắn.
Biết là làm ăn được người ta sẽ quay lại.
Đó viết hoài.
Người ta đặt cái niềm tin vô cái chỗ đó.
Ông Cầu từng theo đuổi vẽ tranh.
Thủy mặc song song với công việc dạy.
Thư pháp tại một trường tiểu học.
Dù đã được nghỉ hưu, nhưng nhiệt huyết của người.
Họa sĩ với những câu liễn câu đối luôn.
Mãnh liệt. Hàng ngày ông vẫn đến trường.
Phạm Văn Hai truyền đạt kỹ thuật thư pháp.
Cho học trò, còn các tháng thấp điểm.
Của công việc, ông vẫn tìm nhận viết câu chúc.
Cho các sự kiện hoan hỷ như đám cưới.
Đám hỏi để đỡ nhớ nghề.
Nhưng mà ngày thường tôi dạy.
Học sinh á là dứt bún.
Mấy mấy loại thẻ luôn.
Hiện tại thứ này kêu bằng thải thư.
Thế là kêu bằng thải từ.
Còn tôi dạy học sinh đó, nó giúp.
Loại thư một là kêu bằng.
Khải thư. Khải thư đó là mỗi chữ.
Này nè, in giống như là.
Không có quan tài gì đâu.
Thứ hai là kêu bằng hành thư.
Thứ ba kêu bằng là.
Thảo thư, lệ thư.
Nhưng mà cầm thứ này là khác, thứ này là cầm.
Theo thứ này, còn thứ này là lông tay cầm.
Nếu mà cạnh nhau thế này, thông thường là.
Cầm hai ngón trước và bắt đầu nó chia.
Làm 3 phần. Phần 1.
Thì để ở đây, phần 2 thì để ở trên.
Còn vịnh ở này để cầm.
Có chứ em. À, tức này là.
Ngón áp út thì nó vịn.
Ở đây là nó kéo lên, kéo xuống, kéo lên, kéo xuống.
Còn phần thế này không phải, cầm thế này.
Chỉ mình cầm thế này thôi.
Nhưng mà học sinh nó có khi cầm á, ủa biết cầm thế này.
Lúc cầm theo thứ này là viết chữ nào cũng được.
Tôi thấy là chừng nào có sức thì lại tiếp tục.
Đốt điếng luôn. Chừng nào thí dụ nào.
Không có sức thì là bắt buộc là phải nghỉ, phải không?
Thì thấy nó xích của tôi.
Bây giờ cũng là sức đủ sức giết luôn mà.
Không có rung tay cái gì nữa không?
À, cái gì viết à, kiếm thêm chút thì kiếm thêm chút, tại bữa này cũng hơi.
Tạo điều kiện, tạo điều kiện là tạo điều kiện.
Mình cho là buôn bán phải không?
Mời quý vị cùng đến với một số tin tức giao thông.
Đáng chú ý, trong những ngày đầu tháng 1.
Và cuối tháng 12 năm 2020.
Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Đã lập biên bản và xử lý hơn 230 trường hợp.
Xe máy đi ngược chiều.
Tại các tuyến đường Nguyễn Xiển, Khuất Duy Tiến, Nguyễn Trãi.
Xử phạt số tiền hơn 380 triệu đồng.
Trước đó tại một số tuyến đường Nguyễn Trãi.
Nguyễn Xiển và Khuất Duy Tiến của quận Thanh Xuân.
Các giờ cao điểm buổi sáng xuất hiện.
Một số người dân không chấp hành luật giao thông.
Cố ý đi ngược chiều để tránh tắc đường.
Để giải quyết rứt điểm vi phạm này.
Đội cảnh sát giao thông trật tự đã bố trí.
Các chốt ngay từ khoảng 6 giờ 30 phút.
Sáng mỗi ngày. Đây là các vị trí.
Người dân thường xuyên rẽ ra để đi ngược chiều.
Các cán bộ chiến sĩ sẽ hướng dẫn.
Phân luồng để người dân đi đúng luật giao thông.
Đối với các trường hợp cố tình vi phạm.
Sẽ xử phạt đúng quy định.
Bên cạnh việc xử lý các trường hợp.
Xe đi ngược chiều dưới lòng đường.
Và trên vỉa hè, công an quận Thanh Xuân.
Đã triển khai lực lượng tập trung chống ủn tắc.
Giao thông và xử lý các lỗi vi phạm.
Liên quan đến xe dừng đón khách.
Sai quy định tại đường Nguyễn Xiển.
Cũng trong ngày tới, lực lượng công an quận Thanh Xuân.
Tiếp tục tăng cường xử lý nghiêm các trường hợp.
Vi phạm để đảm bảo người dân đi lại.
An toàn trong dịp Tết.
Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Là một sự kiện chính trị đặc biệt quan trọng.
Của đất nước ta.
Ngoài công tác đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Thì việc đảm bảo an toàn giao thông thông suốt.
Trong những ngày diễn ra đại hội.
Cũng được đặc biệt chú trọng.
Quán triệt nhiệm vụ này, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã và đang nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho đoàn đại biểu.
Dự đại hội và người dân tham gia giao thông.
Được an toàn.
5 giờ sáng tại đầu cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Trong thời gian diễn ra Đại hội toàn quốc của Đảng.
Cục Cảnh sát Giao thông đã phân công lực lượng.
Kiểm tra các phương tiện.
Đồng thời cử cán bộ bảo vệ khu vực.
Tập kết xe dẫn đoàn.
Tránh gây ảnh hưởng đến an toàn của phương tiện.
Sẵn sàng triển khai phương án dẫn đoàn.
Phân luồng từ xa.
Theo đúng phương án bảo vệ.
Kiên quyết không để xảy ra bất cứ sơ suất nào.
Trong thời gian này là.
Khi thực hiện việc phân luồng.
Khi thực hiện việc hạn chế phương tiện.
Thì cũng sẽ ảnh hưởng ít nhiều đến hoạt động của người dân.
Và hoạt động đi buôn bán, đi lại và giao thương.
Tuy nhiên, đây là cũng được xác định là nhiệm vụ chính trị trọng đại của đất nước.
Do đó là cũng mong rằng.
Người dân thứ nhất là cũng thông cảm.
Cái thứ hai là cũng vì nhiệm vụ chính trị chung.
Vì cái công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Phục vụ đại hội.
Thì cũng giúp đỡ.
Và cùng chia sẻ với lực lượng cảnh sát giao thông.
Tuyến đường Phạm Hùng.
Vào giờ cao điểm.
Lượng phương tiện lưu thông tại đây luôn đông.
Và thường xuyên xảy ra ủn tắc cục bộ.
Xác định được điều này.
Trong thời điểm diễn ra Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Đã bố trí cán bộ trực tại các chốt.
Đảm bảo an toàn tuyến dẫn.
Hướng dẫn cho người dân tham gia giao thông.
Mục tiêu là phải đảm bảo giao thông được thông suốt.
Chủ động linh hoạt khi xử lý các tình huống.
Do cái việc là cấm phương tiện lâu.
Nên một số người dân là.
Mình hay nói là rất vội.
Nên khi thấy đường mở đường.
Mọi người sẽ phi rất nhanh.
Và khi thế là khi các đoàn đến là mình sẽ.
Khi mình ra.
Hướng dẫn phương tiện dừng lại.
Thì sẽ rất là nguy hiểm.
Nhưng mà vừa nguy hiểm cho mình.
và vừa nguy hiểm cho người dân tham gia giao thông
Nhưng để đảm bảo an toàn.
Thì anh em đã cố gắng phân luồng từ xa.
để các phương tiện tham gia giao thông
Cố gắng chấp hành theo sự hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Trước đó, Công an thành phố Hà Nội.
Đã thông báo phân luồng giao thông.
Và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện.
Giúp cho người dân thuận tiện đi lại.
Và đảm bảo an toàn.
Hiện tại cũng có một số bất tiện.
Nhưng mà nói chung là cũng.
Một số thôi, còn lại đa số là cũng thông thoáng.
Các đồng chí cảnh sát giao thông.
Làm việc hết mình, nhiệt tình.
Đại hội Đảng tôi nghĩ là thế nào.
Đảm bảo an toàn cho cái đại hội tốt đấy.
Trong khoảng thời gian diễn ra đại hội.
Thì cũng có khoảng cấm đường.
Cũng tạo ra nhiều sự bất tiện cho người dân.
Nhưng mà bọn em thì vẫn.
Chọn những khung đường nó không bị cấm.
Đi có thể xa hơn một chút.
Và không ảnh hưởng đến đại hội.
hà nội có hơn hai mươi tuyến đường được phân luồng
Phục vụ an ninh Đại hội 13 của Đảng.
Với sự nỗ lực của các lực lượng chức năng.
Cùng sự phối hợp của người dân.
Hy vọng rằng tình hình giao thông sẽ luôn được đảm bảo.
Thông suốt và Đại hội Đảng thành công tốt đẹp.
Theo thống kê của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Số thu dịch vụ sử dụng đường bộ của các dự án BOT.
Trong giai đoạn kinh doanh khai thác năm 2020.
Là hơn 12.600 tỷ đồng.
Trong năm 2020, tổng doanh thu.
Của 62 trạm BOT giao thông đường bộ.
Trên cả nước đạt hơn 12.600 tỷ đồng.
Bình quân mỗi quý thu hơn 3 tỷ đồng.
so sánh với tổng thu của năm hai nghìn mười tám
Thì con số này đã giảm gần 1.000 tỷ đồng.
Trong đó số thu quý 1 của năm 2020.
Đạt hơn 3.200 tỷ đồng.
Quý 2 là hơn 2.900 tỷ đồng.
Quý ba đạt hơn 3.100 tỷ đồng.
và quý 4 là đạt hơn 3.200 tỷ đồng.
Tuy nhiên, số liệu về tổng doanh thu trên.
Vẫn chưa đầy đủ.
Bởi vẫn còn một số dự án chưa báo cáo.
Hoặc là báo cáo thiếu số liệu.
Tổng cục Đường bộ cũng chỉ tên.
8 dự án bot đang tạm dừng thu.
Tổng cục Đường bộ đã có văn bản yêu cầu.
Doanh nghiệp dự án thực hiện báo cáo theo quy định.
Gồm dự án nâng cấp cải tạo quốc lộ 1K.
Theo hình thức hợp đồng bot.
Trên địa bàn các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Và thành phố tạm dừng thu.
Từ ngày 31 tháng 10 năm 2020.
Dự án không báo cáo số liệu.
tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Và dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 2.
Đoạn Nội Bài Vĩnh Yên.
Tạm dừng thu từ ngày 14 tháng 10 năm 2020.
Doanh nghiệp không báo cáo số liệu.
Tháng 10 năm 2000.
Mỗi năm hoa đào nở.
Lại thấy ông đồ già.
Bầy mực tàu giấy đỏ.
Bên phố đông người qua.
Vâng, thưa quý vị, hình ảnh đấy đã từng rất thân thuộc.
Đối với mỗi người dân Việt Nam.
Mỗi dịp Tết đến xuân về.
Thế nhưng qua thời gian nét đẹp ấy cũng dần mai một đi.
Để kết nối quá khứ và hiện tại.
Lưu giữ những giá trị văn hóa.
Trong Tết cổ truyền xưa.
Nhiều bạn trẻ đã theo đuổi đam mê viết thư pháp.
Và truyền cảm hứng đến với tất cả mọi người.
Trong những ngày này tại thành phố Đà Nẵng.
Khi mà mới bước vào á.
Mình cảm thấy rất là ngạc nhiên.
Thì khi mà thấy cái khung cảnh như thế này.
Mình rất là phấn khởi.
Cảm thấy cái không gian Tết.
Một cái sự trải nghiệm rất là mới.
Tại vì cũng lâu rồi mới thấy được cái hình ảnh ông đồ như thế này.
Từ xưa đến nay thì đã có truyền thống là.
Viết chữ vào những ngày Tết.
Và khi mà có hình thức này thì có thể nói là.
Nhớ nói như là mang lại một cái không khí của truyền thống của vạn khỏi Việt Nam mình.
Đó là những cảm nhận của người dân thành phố Đà Nẵng.
Trong những ngày này.
Khi nhìn thấy hình ảnh ông Đồ cho chữ.
Được các bạn trẻ trong câu lạc bộ thư pháp tình nguyện.
Tổ chức vào những ngày cuối tuần.
Tại nhiều địa điểm trong thành phố.
Họ cho đi con chữ.
Và thù lao nhận lại.
Chính là những nụ cười.
Trong dịp năm mới này thì câu lạc bộ thư pháp thiện nguyện của chúng em là.
Có những chương trình là tặng chữ cho những khách hàng.
Những người con xa quê hoặc là những người bạn chuẩn bị đón Tết.
Thì là bọn em cảm thấy là rất là hạnh phúc.
Rất là vui khi được mang những con chữ của mình.
Là được tặng đến cho tất cả những mọi người để có một cái lời chúc những cái năm mới thật là bình an. Hy vọng.